Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản khuyến nghị người dân tăng cường dùng dịch vụ công trực tuyến.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, việc hạn chế tiếp xúc làm việc tại nơi đông người là rất cần thiết.
Nhằm bảo đảm trực tự an toàn xã hội, ổn định đời sống nhân dân và chủ động phòng chống dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân tp hcm khuyến nghị người dân, tổ chức, doanh nghiệp ưu tiên sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Để thực hiện các thủ tục hành chính mức độ 3 và 4 thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến tp hcm.
Theo đó, người dân và doanh nghiệp có thể truy cập vào địa chỉ www.dịchvucông.hochiminhcity.gov.vn.
Để được hướng dẫn sử dụng và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.